Tại Bắc Kạn đã diễn ra lễ trồng cây tại khu di tích lịch sử Nà Tu.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Do Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường thực hiện.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương tham dự chương trình.
Chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam là một hoạt động vì cộng đồng được triển khai từ năm 2000.
Với mục đích trồng thêm nhiều cây xanh cho các địa phương trên khắp cả nước.
Nhằm cải thiện môi trường sống cho người dân Việt Nam.
Chương trình tập trung hướng đến các khu vực mà cây xanh đem lại lợi ích thiết thực cho cộng đồng.
Như khu dân cư, khu tưởng niệm, khu di tích, khu công cộng, các trường học.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã tiến hành trồng 100.000 cây các loại.
Như ngọc lan, long não, keo tai tượng lát hoa có giá trị khoảng 930 triệu đồng.
Tại tỉnh Bắc Kạn, đóng góp vào việc xây dựng cảnh quan, góp phần giúp địa phương.
Tăng thêm diện tích cây xanh và phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bước sang năm thứ sáu trong hành trình đem màu xanh phủ dọc chiều dài đất nước.
Vinamilk và Quỹ 1 triệu cây xanh Việt Nam đã đưa tổng số cây đã trồng.
Tại gần 20 tỉnh thành Việt Nam lên tới 680.000 cây xanh các loại.
Với giá trị gần 9 tỷ đồng và đang từng bước tiến gần hơn đến mục tiêu 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.